Đoàn công tác khảo sát thực tế an ninh nguồn nước do Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển làm trưởng đoàn.
Đã có chuyến khảo sát thực tế tại hai nhà máy thủy điện A Vương và Đắc Mi 4.
Và làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Nam cho biết hiện có 46 dự án thủy điện đã được phê duyệt.
Và có 22 dự án thủy điện đưa vào vận hành, góp phần giảm lũ cho hạ lưu.
Bảo đảm nguồn nước sinh hoạt sản xuất trong mùa cạn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đánh giá cao tỉnh Quảng Nam.
Trong việc thực hiện quy trình vận hành liên hồ khá chặt chẽ, tuy nhiên không được chủ quan.
Quảng Nam luôn phải có quan trắc theo dõi, phải tính đến việc trồng rừng ngập mặn.
Đập ngăn mặn và cần phải chú trọng bảo vệ rừng.